Nội dung chi tiết, xin mời quý vị cùng theo dõi.
Mở đầu bản tin trưa ngày hôm nay là tin tức liên quan đến phản ánh của người dân về tình trạng cấp phát thuốc cho F0.
Tại cuộc họp trực tuyến ngày hôm qua, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam cho biết.
Ông nhận được nhiều ý kiến phản ánh người mắc COVID-19 chưa được phát thuốc điều trị.
Trong khi Bộ Y tế khẳng định đã cấp đủ thuốc cho các địa phương.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam cho biết hiện Bộ Y tế đã khẳng định cấp đủ thuốc kháng virus Molnupiravir và Favipiravir.
Cho các địa phương để phát ngay cho tất cả người mắc covid mười chín có kết quả xét nghiệm dương tính.
Không đợi tới khi có triệu chứng mới uống.
Tôi nhận được nhiều ý kiến phản ánh, kể cả của anh em y tế bên dưới và anh em báo chí.
Thực tế nhiều nơi người bị nhiễm vẫn không được phát thuốc kháng virus.
Và nhiều người phải nhờ vả, thậm chí tìm mọi cách để mua.
Như vậy, giữa báo cáo của Bộ và phản ánh từ cơ sở có độ vênh.
Phó Thủ tướng nói và đề nghị Bộ Y tế cần khẩn trương hoàn thành các thủ tục cấp phép sản xuất.
Để sớm đưa thuốc kháng virus thành phổ biến, người dân được dễ dàng tiếp cận thuận lợi.
Phó Thủ tướng nêu lại, từ đầu dịch, khi một nước trong khu vực Đông Nam Á có ca nhiễm biến chủng mới.
Chúng ta đều xác định coi như biến chủng mới đã có ở trong nước, tương tự với biến chủng Omicron.
Hiện chưa có bằng chứng đủ chắc chắn biến chủng Omicron gây triệu chứng nhẹ hơn biến chủng Delta.
Nhưng đã có bằng chứng lây lan nhanh hơn.
Phó Thủ tướng nhấn mạnh, biến chủng Delta chỉ lây lan nhanh hơn biến chủng Alpha mấy chục phần trăm.
Còn biến chủng Omicron lây lan nhanh hơn biến chủng Delta mấy trăm phần trăm.
Vì vậy, chúng ta phải thực sự rất cảnh giác.
Cũng trong ngày hôm qua, Bộ Y tế cho biết đang áp dụng nhiều biện pháp ứng phó COVID-19.
Trong bối cảnh số ca mắc trong cộng đồng và tử vong tiếp tục có xu hướng tăng nhanh ở nhiều địa phương.
Nguồn cung oxy y tế đang thiếu hụt.
Trước diễn biến ca bệnh tăng nhanh ở các địa phương, Bộ Y tế đã điều động 16 bệnh viện trung ương.
Hỗ trợ 11 tỉnh thành phố về công tác điều trị, bao gồm cử bác sĩ, điều dưỡng, kiểm soát nhiễm khuẩn.
Và cán bộ quản lý có kinh nghiệm chống dịch để tiếp tục hỗ trợ các tỉnh phía Nam có số ca nặng và tử vong cao.
Các tỉnh Bình Dương, Đồng Nai, Tiền Giang, Tây Ninh, An Giang đều đề xuất Bộ Y tế.
Tiếp tục cấp phát bổ sung thuốc kháng virus Molnupiravir, thuốc điều trị Remdesivir.
Một số tỉnh đề nghị Bộ Y tế hỗ trợ máy thở HFNC, duy trì và hỗ trợ thêm về nhân lực y tế hồi sức cấp cứu.
Trước thực trạng lực lượng chuyên môn y tế đang thiếu trong khi số F gia tăng.
Thứ trưởng Bộ Y tế đề nghị giám đốc Sở Y tế các địa phương tham mưu đề xuất với lãnh đạo.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch của tỉnh, thành phố, chỉ sử dụng lực lượng y tế cho chuyên môn y tế, lực lượng khác.
Như đoàn thanh niên hỗ trợ làm việc hành chính. Có như thế mới tạo nên sự phân bố nhân lực hợp lý.
Đồng thời, các tỉnh thành cũng cần có chế độ đãi ngộ phù hợp với lực lượng tham gia phòng chống dịch, ông Sơn nói.
Ông đồng thời lưu ý, tại tầng điều trị 3 phải giám sát các trường hợp tử vong, đánh giá nguyên nhân để có khuyến cáo phù hợp.
Với các bệnh viện điều trị bệnh nhân COVID-19. Trong điều trị, chủ động thực hiện mô hình bệnh viện chị em.
Giữa bệnh viện tầng 3 với các tầng dưới, phối hợp nhịp nhàng, đặc biệt trong hội chẩn, chuyển tuyến bệnh nhân COVID-19 nặng phù hợp kịp thời.
Bộ Y tế nhận định hiện nay tình hình dịch bệnh COVID-19 trên toàn quốc nói chung và tại một số tỉnh, thành phố, đặc biệt là khu vực miền Tây.
Đang có chiều hướng bùng phát gia tăng mạnh.
Theo phản ánh của một số sở y tế, Sóc Trăng, Vĩnh Long, Kiên Giang và một số nhà cung ứng oxy lớn trong khu vực.
Đã xảy ra tình trạng thiếu hụt nguồn cung oxy từ các nhà sản xuất. Lý do là vì đã tập trung trở lại cung ứng cho các ngành công nghiệp, ngành sản xuất.
Vì thế, Bộ Y tế đặc biệt đề nghị các hiệp hội, doanh nghiệp sản xuất, cung ứng và phân phối oxy y tế tại Việt Nam.
Cam kết tập trung ưu tiên nguồn sản xuất, cung ứng oxy y tế để phục vụ công tác phòng chống dịch, cứu chữa người bệnh COVID-19.
Trong tình hình dịch bệnh gia tăng hiện nay, Bộ Y tế đề nghị các đơn vị khẩn trương tổ chức phối hợp, rà soát thực hiện.
Không để chậm trễ trong sản xuất, cung ứng, phân phối oxy y tế.
Còn tại Hà Nội, trước diễn biến mới của dịch COVID-19 với số ca F0 liên tục tăng cao, những ngày qua nhiều địa bàn xã phường.
Ở Hà Nội đã chủ động tăng cường các biện pháp cấp bách phòng chống dịch.
Quận Đống Đa Hà Nội là quận duy nhất của Hà Nội hiện nay là vùng có nguy cơ cao màu cam, chính quyền cơ sở của quận này.
Đã đang ráo riết chống dịch. Các tổ cán bộ phụ nữ phường Kim Liên mang loa kéo đi tuyên truyền nhắc nhở người dân.
Thực hiện nghiêm quy định phòng chống dịch. Phường Kim Liên đã chủ động các giải pháp thích ứng với tình hình.
Dịch như duy trì chế độ ứng trực thường xuyên, kích hoạt trạm y tế lưu động, tổ covid 19 cộng đồng, tổ hỗ trợ bệnh nhân.
Covid 19 tại nhà, đôn đốc nhắc nhở người dân nâng cao ý thức phòng chống dịch. Đồng thời tăng cường công tác tiến hành.
Truy vết, lấy mẫu xét nghiệm các trường hợp có liên quan đến các ca mắc COVID-19. Được biết, phường Kim Liên đã cho F0 nhẹ.
Không triệu chứng cách ly điều trị ở nhà. Đối với F1 cách ly tại nhà nếu đủ điều kiện hoặc cách ly tập trung.
Tại khu cách ly trong Đại học Thủy Lợi. Tương tự như Kim Liên, phường Bạch Mai, quận Hai Bà Trưng cũng là địa bàn khá.
Phức tạp với nhiều hàng quán buôn bán nhỏ lẻ, mật độ dân cư đông, khoảng 16.000 dân. Để kiểm soát dịch bệnh trong.
Tình hình phức tạp hiện nay cũng đặt ra nhiều thách thức với chính quyền địa phương. Người dân mắc COVID-19 nếu đủ điều kiện.
Có thể tự cách ly tại nhà, có tổ theo dõi và hỗ trợ tại nhà, nhưng theo chúng tôi được biết, nhiều người dân có nguyện vọng.
Đến trạm y tế lưu động để được theo dõi và điều trị. Hiện đang có 21 bệnh nhân COVID-19 đang được theo dõi tại trạm.
Xin được chuyển sang các thông tin quan trọng khác liên quan đến biến thể Omicron. Mới đây, các nhà nghiên cứu tại trường Đại học.
Hồng Kông cho biết, sự khác biệt lớn về mức độ nhân lên của Omicron và các biến thể SARS-CoV-2 khác có thể giúp dự đoán tác động của biến thể này.
So với biến thể Delta, Omicron tự nhân lên nhanh hơn 70 lần trong đường thở, khiến mức độ lây lan từ người sang người gia tăng nhanh chóng.
Nhưng trong phổi, Omicron sao chép chậm hơn 10 lần so với phiên bản gốc của SARS-CoV-2, có thể góp phần làm cho bệnh nhân ít nghiêm trọng hơn.
Trưởng nhóm nghiên cứu của trường đại học Hồng Kông Michael Chan Chi-wai nói, điều quan trọng cần lưu ý là mức độ bệnh nặng ở người không chỉ được xác định bởi sự nhân lên của virus.
Mà còn bởi phản ứng miễn dịch của mỗi người, đôi khi tiến triển thành chứng viêm đe dọa tính mạng.
Tiến sĩ Chan cho biết, bằng cách lây nhiễm cho nhiều người hơn, một loại virus rất dễ lây nhiễm có thể gây bệnh nặng và nguy cơ tử vong cao hơn.
Mối đe dọa tổng thể từ biến thể Omicron có thể là rất đáng kể.
Theo nhóm nghiên cứu, mô hình cấu trúc về cách biến thể Omicron gắn vào tế bào và kháng thể làm sáng tỏ hành vi của nó và sẽ giúp tạo ra các kháng thể trung hòa.
Trong khi đó, Indonesia vừa ghi nhận ca mắc Omicron đầu tiên.
Tổng thống Indonesia kêu gọi người dân tuân thủ các quy trình chăm sóc sức khỏe và bảo đảm tiêm vaccine COVID-19.
Sau khi quốc gia đông dân thứ tư thế giới này phát hiện ca mắc biến thể Omicron đầu tiên.
Đó là một nhân viên của bệnh viện Wisma Atlet ở thủ đô Jakarta, được xác định mắc bệnh tối ngày 15 tháng 12.
Người này trước đó có ra nước ngoài.
Ông Jokowi cho hay sự xuất hiện của Omicron, biến thể có khả năng lây nhiễm cao đã được báo cáo ở hơn 70 quốc gia, là điều không thể tránh khỏi.
Đồng thời cảnh báo người dân không nên tự mãn.
Thưa quý vị, hơn một năm qua, COVID-19 được ghi nhận có rất nhiều triệu chứng.
Nhưng ba dấu hiệu được công nhận chính thức là ho dai dẳng, sốt cao và mất vị giác hoặc khứu giác.
Dữ liệu từ Nam Phi, nơi Omicron hiện là chủng vượt trội, cho thấy các bệnh nhân có thêm hai triệu chứng khác.
Đó là ngứa cổ họng và đau phần thắt lưng.
Nhiều người có thể nghĩ bị ngứa họng do cảm lạnh và nhầm đau lưng với các loại nhức mỏi thông thường.
Bởi vậy, nếu e ngại mình có nguy cơ mắc COVID-19, bạn nên đi xét nghiệm và cách ly để ngăn chặn sự lây lan của virus.
Theo dữ liệu từ 78.000 trường hợp nhiễm Omicron ở Nam Phi, bệnh có xu hướng nhẹ hơn.
Số ca phải nhập viện vì Omicron ít hơn 23% so với Delta.
Giám đốc điều hành của Discovery Health, công ty bảo hiểm y tế tư nhân lớn nhất Nam Phi, Ryan Watts thông tin.
Các chuyên gia đã nhận thấy các triệu chứng trên khi tiến hành nghiên cứu.
Ông Rush giải thích, biểu hiện phổ biến nhất mà bệnh nhân Omicron gặp phải là cổ họng ngứa ngáy. Hiện.
Tượng này thường kèm theo nghẹt mũi, ho khan, đau thắt lưng, đổ mồ hôi ban đêm. Các bác sĩ Nam Phi, những người đã tiếp xúc với nhiều ca Omicron cho biết, hầu hết các bệnh nhân có triệu chứng nhẹ giống như cúm.
Tiến sĩ Angelique Coetzee, Chủ tịch Hiệp hội Y khoa Nam Phi, là một trong những người đầu tiên phát hiện ra biến thể Omicron.
Bà thấy các bệnh nhân tại phòng khám có các triệu chứng khác với biến chủng ban đầu và Delta, biến thể chiếm ưu thế lớn nhất trên thế giới trong những tháng gần đây.
Các nhà khoa học ở.
Anh khuyến cáo cách tốt nhất để bảo vệ bạn khỏi Omicron là tiêm liều vaccine tăng cường.
Giới chuyên gia cho biết hai mũi vaccine bất kỳ cộng với mũi thứ ba là Pfizer có thể bảo vệ cơ thể tới 75%.
Ba mũi tiêm cũng hiệu quả hơn trong việc chống lại nguy cơ trở nặng nghiêm trọng hoặc tử vong.
Như vậy, nếu xuất hiện những triệu chứng này, quý vị hãy thật lưu tâm và đến ngay cơ sở y tế gần nhất để test nhanh và điều trị các bạn nhé.
Tiếp theo chương trình là tin tức liên quan đến diễn biến dịch tại châu Âu.
Thưa quý vị, số ca mắc COVID-19 tại châu Âu tiếp tục tăng lên mức kỷ lục trong vài ngày qua.
Buộc các nước đẩy mạnh những biện pháp ngăn chặn làn sóng lây nhiễm mới, trong khi kéo dài thời gian cho phép tiêm mũi ba.
Ngày 16 tháng 12, Ý phát hiện 26.109 ca COVID-19 trong vòng 24 giờ, cao nhất kể từ ngày 12 tháng 3.
Số ca mới hôm 16 tháng 12 cũng đánh dấu đà tăng 90% so với cách đây 3 tuần tại Ý.
Thêm 123 ca tử vong trong cùng ngày, tăng 73% so với 3 tuần trước.
Bộ trưởng Y tế Ý Roberto Speranza từ ngày 14 tháng 12 đã siết chặt các biện pháp phòng dịch nhằm ngăn chặn làn sóng lây nhiễm mới.
Bao gồm xét nghiệm bắt buộc đối với mọi hành khách đến từ Liên minh châu Âu và người chưa tiêm vaccine phải cách ly 5 ngày.
Thời gian áp dụng kéo dài từ ngày 16 tháng 12 đến ngày 31 tháng 1 năm 2022.
Cùng ngày, Anh phát hiện 88.376 ca COVID-19.
Tiếp tục bứt phá kỷ lục trước đó là 78.610 trong ngày 15 tháng 12, tăng 67% so với 2 tuần trước.
Con số trên được công bố sau khi các nhà khoa học cảnh báo Anh tiếp tục bứt phá kỷ lục trong những ngày tới khi biến thể Omicron tăng tốc lây lan.
Tại Đan Mạch, Thủ tướng Mette Frederiksen tuyên bố cần thi hành ngay các biện pháp nhằm ngăn chặn số ca COVID-19 tiếp tục tăng cao.
Ngày 16 tháng 12, nước này ghi nhận số ca COVID-19 cao kỷ lục lần thứ tư trong vòng 4 ngày.
Viện Huyết thanh Quốc gia Đan Mạch cho hay đã phát hiện 9.999 ca mới trong vòng 24 giờ.
Tăng 128% so với 3 tuần trước.
Tại Pháp, giới chức y tế ghi nhận 60.866 ca COVID-19 mới trong vòng 24 giờ.
Tăng 45% so với 3 tuần trước.
số người chết vì covid mười chín là một trăm sáu mươi tám
Tăng 129% so với cách đây 3 tuần.
Số liệu trên được công bố sau khi Pháp ban hành lệnh cấm hoạt động đi lại không cần thiết với Anh nhằm ngăn chặn đà lây lan của biến thể Omicron.
Tính đến ngày 15 tháng 12, Pháp có 170 ca Omicron.
người pháp nói
Ngôn Gabriel Attal của chính phủ Pháp cho biết.
Chiến lược của chúng tôi là trì hoãn hết mức có thể nguy cơ lây lan Omicron tại Pháp.
Tận dụng thời gian này để đẩy mạnh chiến dịch tiêm mũi ba.
Trong khi đó, Palestine phát hiện các ca Omicron đầu tiên ở bờ Tây.
Ở Canada, bang Ontario đã mất đi năng lực cung cấp giường bệnh tại khu chăm sóc đặc biệt ICU nếu không có biện pháp kịp thời ngăn chặn.
Tại Anh ngày 16 tháng 12, Cơ quan An ninh Y tế Vương quốc Anh cho biết.
Trong vòng 24 giờ qua, nước này đã ghi nhận thêm 88.376 ca mắc mới COVID-19, mức cao nhất kể từ đầu đại dịch, nâng tổng số ca nhiễm lên 11.097.851 ca.
Trong số ca nhiễm mới, giới chức y tế Anh đã xác nhận 4.671 ca nhiễm biến thể Omicron, mức cao nhất theo ngày kể từ khi biến thể mới này xuất hiện tại Anh.
Nâng tổng số ca nhiễm Omicron ở nước này lên 10.017 ca.
Anh cũng thông báo thêm 146 ca tử vong.
Liên quan đến COVID-19, nâng tổng số ca tử vong lên 146.937 ca.
Phát biểu tại một cuộc họp báo cùng ngày tại phố Downing, người đứng đầu cơ quan y tế vùng England Chris Whitty cảnh báo sẽ tiếp tục có những kỷ lục buồn về số ca nhiễm mới COVID-19 trong vài tuần tới.
Ông cho rằng biểu đồ lây lan của biến thể Delta hiện tại đi ngang và sự lây lan của Omicron khiến cho tình hình hiện nay giống như dịch chồng lên dịch.
Giáo sư Whitty nhận định biến thể Omicron đặt ra nguy cơ.
Thực sự nghiêm trọng mà giới chức y tế Anh đánh giá là tồi tệ.
Ông cũng nhấn mạnh điều quan trọng nhất hiện nay là có các loại vaccine hiệu quả và đẩy nhanh tốc độ tiêm mũi tăng cường.
Theo số liệu mới nhất, đến nay đã có hơn 89% số người dân từ 12 tuổi trở lên tại Anh được tiêm một mũi vaccine và 81% đã được tiêm đủ hai mũi.
Trong khi đó, hơn 43% đã tiêm mũi tăng cường vaccine COVID-19. Thưa quý vị, theo
Thống kê trong vòng 24 giờ qua, ba quốc gia có số ca mắc trong
24 giờ qua cao nhất thế giới là Mỹ trên 115.000 ca, Anh 88.376 ca và Pháp là 60.866 ca.
Trước thực trạng đó, mới đây Tổng thống Mỹ Joe Biden cảnh báo biến thể Omicron của virus SARS-CoV-2.
gây dịch bệnh COVID-19 sẽ bắt đầu lây lan nhanh hơn nhiều tại Mỹ.
Theo đó, ông hối thúc người dân nhanh chóng đi tiêm vaccine hoặc tiêm mũi vaccine tăng cường.
Tổng thống Biden nêu rõ vaccine là sự bảo vệ thực tế duy nhất để người dân tránh nguy cơ mắc bệnh.
Ông cảnh báo những người chưa tiêm vaccine sẽ đối mặt một mùa đông nhiều nguy cơ nhiễm bệnh và tử vong.
Nhà lãnh đạo Mỹ đưa ra thông điệp sau một cuộc họp thảo luận tình hình dịch bệnh.
Ông nhấn mạnh tầm quan trọng của mũi vaccine tăng cường cũng như mũi vaccine đầu tiên đối với những người chưa tiêm chủng.
Trước đó cùng ngày, Phó phát ngôn viên Nhà Trắng Karine Jean-Pierre cho biết chính quyền Mỹ không có kế hoạch.
Thực hiện các biện pháp siết chặt cụ thể vào thời điểm này và trọng tâm của cuộc chiến chống dịch COVID-19 là tăng cường tiêm vaccine.
Bà khẳng định các công cụ phòng chống dịch hiện nay đang phát huy hiệu quả và nhà chức trách Mỹ sẽ tiếp tục hối thúc.
Người dân tiêm vaccine mũi tăng cường cũng như nâng cao tỷ lệ tiêm chủng.
Theo thống kê của Trung tâm Phòng ngừa và Kiểm soát Dịch bệnh Mỹ CDC, Mỹ là quốc gia chịu ảnh hưởng nặng nề nhất do COVID-19 trên thế giới.
Hiện trung bình mỗi ngày ghi nhận 1.150 ca tử vong do dịch bệnh này.
Biến thể Omicron đang lây lan mạnh tại Mỹ với hơn 25 bang trên tổng số 50 bang ghi nhận sự xuất hiện của biến thể này. Thưa quý vị, nhìn chung diễn biến dịch COVID-19 trên thế giới đang có xu hướng gia tăng vào dịp cuối năm. Nhiều quốc gia ghi nhận số ca mắc mới cao kỷ lục, buộc phải thắt chặt các biện pháp phòng dịch. Những thông tin mới nhất liên quan đến tình hình dịch bệnh COVID-19 trên cả nước và thế giới sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Cảm ơn quý vị khán giả đã quan tâm theo dõi. Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.